Vào ngày 3 tháng 4, Ukraine thông báo nhận khoản viện trợ đầu tiên trị giá 2,7 tỷ đô la Mỹ từ chương trình hỗ trợ mới được Quỹ tiền tệ quốc tế IMF thông qua.
Thống đốc Ngân hàng Quốc gia Ukraine cho biết Ukraine đang chủ động nỗ lực để vượt qua giai đoạn đánh giá đầu tiên của chương trình và tiếp nhận gói cứu trợ giai đoạn tiếp theo.
Tuần trước, IMF đã thông qua thỏa thuận gia hạn hỗ trợ 48 tháng trị giá khoảng 15,6 tỷ đô la Mỹ theo quỹ hỗ trợ dài hạn EFF.
Chương trình này nhằm củng cố các chính sách đảm bảo ổn định tài khóa, đối ngoại, giá cả và tài chính bền vững, cũng như hỗ trợ Ukraine phục hồi kinh tế.
Cùng ngày 3 tháng 4, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg đã kêu gọi các quốc gia thành viên trong liên minh mỗi năm cùng dành 500 triệu euro hỗ trợ cho Ukraine.
Các khoản chi này nhằm hỗ trợ Kiev cả trong ngắn hạn và dài hạn, giúp quân đội Ukraine hiện đại hóa vũ khí để đáp ứng các tiêu chuẩn của NATO.